Thành phố Hồ Chí Minh đã có nhiều nỗ lực, biện pháp, nhưng thực tế chợ tự phát, chợ cóc vẫn tồn tại bởi nó phản ánh bộ mặt thật của kinh tế thị trường, có cầu ắt có cung.
Tình trạng chợ tự phát đang diễn ra như thế nào? Chính quyền và người dân thành phố đã nỗ lực từng bước ra sao sẽ được phản ánh trong chương trình tuần này.
Nhưng trước hết, xin kính mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những tin tức đáng quan tâm trong tuần qua.
Cùng với việc cải tạo, nâng cấp các chợ đầu mối, các ngôi chợ hiện có, chính quyền thành phố Hồ Chí Minh đang nỗ lực để tạo thêm các chợ đầu mối mới bằng cách bắt tay với chính quyền địa phương lân cận để có nguồn cung tốt hơn, giá rẻ hơn, từng bước xóa dần các chợ đầu mối tự phát.
Song song đó, không thể phủ nhận nhu cầu mua hàng giá rẻ, thời gian họp chợ phù hợp với công nhân làm theo ca.
Chính vì vậy, mô hình họp chợ đêm dành cho công nhân cũng đã được thí điểm tại quận Gò Vấp, nơi có nhiều công nhân, sinh viên nhằm.
Tìm một giải pháp hài hòa nhất. Mời quý vị xem một phóng sự sau đây do Truyền hình Nhân dân tại thành phố Hồ Chí Minh thực hiện.
Để thay đổi hẳn một phương thức mua bán vốn tồn tại bấy lâu nay, lấy chuyện tiện làm đầu, các chợ đầu mối mới được hình thành.
Phải được tính toán làm sao để cả người bán lẫn người mua được lợi hơn, văn minh hơn và đặc biệt là phải có những bước tính dài.
Để tiếp cận với thị trường quốc tế.
Chính vì vậy, chính quyền Thành phố Hồ Chí Minh đã quyết định có những bước đi đầu tiên khi quy hoạch lại chợ đầu mối chuyên kinh doanh về hoa.
Chợ hoa Hồ Thị Kỷ vốn nằm trong khu dân cư, nay sẽ được dời về chợ đầu mối Bình Điền.
Chợ đầu mối mới sẽ là nơi cung cấp dịch vụ chính như thanh toán, vốn vay ngân hàng, dịch vụ phân loại.
Đóng gói, vận chuyển lạnh, kho trữ mát, hỗ trợ kỹ thuật trồng, xử lý sau thu hoạch, xúc tiến xuất khẩu và dịch vụ.
Tiến dần đến các hoạt động đấu giá hoa, sàn giao dịch hoa trực tuyến.
Đây cũng là định hướng phát triển nông nghiệp theo chuỗi giá trị.
Những quy hoạch của Thành phố Hồ Chí Minh đã được chính quyền Đà Lạt ủng hộ một cách nhiệt tình.
Thay vì chỉ là những công văn được gửi đi và chờ đợi.
Các ban ngành của thành phố Đà Lạt đã liên tục tiếp xúc để đạt được một thỏa thuận kết nối.
Vấn đề xuất phát của cái dự án này từ cái việc là ngành hoa Đà Lạt đang phát triển về cái số lượng nhưng mà lại bị nghẽn, bị tắc nghẽn về trong vấn đề tiêu thụ.
Thì cái khối lượng hoa mà tiêu thụ mà lớn nhất của Đà Lạt là thành phố Hồ Chí Minh.
Thì tới khoảng 70% là cái sản lượng hoa đó là tiêu thụ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cho nên là nếu mà không có một cái sự kết nối giữa Thành phố Hồ Chí Minh và Đà Lạt.
Thì cái việc tiêu thụ đó gặp rất là nhiều khó khăn.
Với diện tích canh tác lên đến 7.760 hecta.
Sản lượng hơn 2 tỷ 500 triệu cành mỗi năm.
và Thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ đến 70%. Nhưng việc mua bán với nông dân Đà Lạt.
Vẫn theo phương thức cũ là ký gửi, giá bao nhiêu, bán được bao nhiêu.
Hoàn toàn phụ thuộc vào thương lái.
Việc này không chỉ khiến cho người nông dân thiệt thòi.
Mà chính người mua cũng không thể biết được giá trị thực của sản phẩm.
Mà hoàn toàn phụ thuộc vào thương lái.
Chính vì vậy, dự án sẽ hoạt động với phương thức mới.
Tại trung tâm giao dịch hoa ở thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ phận phân phối và lưu trữ sẽ phân phối hoa về các chợ nhỏ.
hoặc đưa thẳng đến các cửa hàng hoa theo đơn đặt hàng.
Các đơn hàng tiếp theo và tiền sẽ được chuyển về trung tâm giao dịch hoa Đà Lạt.
Để thanh toán cho nhà vườn.
Theo đó, tiền mua bán hoa sẽ được công khai và thanh toán qua hệ thống ngân hàng.
Tiết kiệm chi phí phân phối nhằm tăng lợi nhuận cho nông dân.
Cũng như các chủ thể khác nhau trong chuỗi cung ứng phân phối.
Điều này hẳn nhiên cũng gặp sự phản ứng từ một vài tiểu thương nhỏ lẻ.
Đang kinh doanh ở các khu dân sinh.
Tuy nhiên, trên hết vẫn là mong muốn được phát triển kinh doanh bằng con đường minh bạch.
Theo tôi là kinh doanh cái ngành hoa này nó 30 năm.
Nhưng mà hiện nay thì nói chung ở trên thị trường này rất là càng ngày càng phát triển.
Thì chúng ta phải có một cái sự là tiến bộ cũng như là phải có một cái cơ sở.
Hay là còn có một cái kho.
Bảo quản hoa cho để nó có chất lượng là vừa sức trong nước.
Mà vừa là xuất ngoài nước nữa, với làm ăn một cách có tầm cỡ quy mô.
Tất nhiên, song song với việc quy hoạch chỉnh trang lại các chợ đầu mối.
Chính quyền thành phố Hồ Chí Minh không thể phủ nhận ở các thành phố lớn.
Không chỉ có những người dân ở tầng lớp trung lưu, sinh viên.
Người lao động ở các khu công nghiệp khá đông.
Và nhu cầu mua sắm của họ cũng chẳng nhỏ.
Chính vì vậy, việc quy hoạch phát triển.
Đưa vào kiểm soát các chợ đêm dành cho đối tượng công nhân.
Sinh viên làm theo ca, kíp cũng cần được quan tâm.
Mô hình chợ đêm ở Hạnh Thông Tây, Gò Vấp đã được thử nghiệm và bước đầu thành công.
Với đặc điểm nằm ở quận Gò Vấp, nơi tập trung nhiều người ngoại tỉnh đến ở trọ.
Những người buôn bán ở chợ Hạnh Thông Tây và chính quyền quận Gò Vấp đã nghĩ đến việc.
Cần có một siêu thị dành riêng cho những người.
Có thu nhập không cao.
Tất nhiên, giờ giấc họp chợ cũng phải theo một chuẩn khác với những chợ dân sinh bình thường.
Để phục vụ cho người lao động theo ca kíp.
Khi mặt trời sập tối, đó mới là lúc các hộ buôn bán nơi đây dọn hàng.
Để chuẩn bị đón các thượng đế của họ.
Từ khoảng 18 giờ cho đến 23 giờ đêm là thời gian vàng để các sạp bán hàng thời trang.
Sau khoảng thời gian này, không gian ẩm thực.
Để bồi bổ khách hàng, làm tăng ca ra về là chủ yếu.
Nói chung là thời gian bán ở đây là bán xuyên suốt từ lúc mình dọn hàng cho tới lúc dọn hàng về.
Bán từ đầu giờ luôn, nhưng mà cái giờ mà đông nhất là từ lúc 7 giờ cho tới 8 tới 9 giờ.
Mà dịp đông nhất là gần Tết và dịp Tết.
Ở đây chủ yếu là phục vụ cho sinh viên và những người lao động.
Sự nổi tiếng của chợ đêm Hạnh Thông Tây lan tỏa trong giới sinh viên, người lao động, lớn đến độ.
Hàng đêm ở chợ. Nếu chỉ đi trễ một chút thôi sẽ khó khăn trong việc tìm chỗ để gửi xe.
Thậm chí, nơi đây được coi là điểm du lịch mới của thành phố ngoài chợ Bến Thành tồn tại bấy lâu nay.
Nguồn hàng thì chủ yếu là từ hàng Việt Nam, từ nhà lên hoặc là lấy từ các bạn hàng.
Hầu như là hàng Việt Nam lên từ chợ Tân Bình hoặc là An Đông gì đó. Còn.
Cũng có một số mặt hàng là nhập từ hàng Trung Quốc qua.
Còn giá thì cũng tùy từng loại.
Nó có thể dao động từ 25, 35 ngàn cho tới 200-300 ngàn cũng có.
Chợ này thì giá rất là rẻ và phù hợp với túi tiền của sinh viên.
Đồng thời thì nó cũng rất là hợp thời trang.
Siêu thị thì giá rất là đắt.
Mà sinh viên thì không có khả năng để vào siêu thị mua.
Giờ thì chợ đêm Hạnh Thông Tây Gò Vấp không chỉ là nơi giúp người có thu nhập thấp.
Được chỗ để có thể thỏa sức mua sắm.
Mà còn là nơi đáng để các doanh nghiệp hàng Việt Nam chất lượng cao.
Coi như một điểm tựa để đi vào lòng người tiêu dùng Việt Nam.
Thưa quý vị, những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình.
Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Quý vị có thể xem lại chương trình này vào lúc 13 giờ và 18 giờ Chủ nhật.
10 giờ sáng thứ hai và 14 giờ 30 thứ ba tuần kế tiếp.
Mọi thư từ liên lạc, xin quý vị và các bạn liên lạc qua hộp thư.